Sáng 20 tháng 3, Đại sứ quán Việt Nam tại Campuchia đã tổ chức lễ viếng nguyên Ủy viên Bộ Chính trị.
Nguyên Thủ tướng Chính phủ Phan Văn Khải và mở sổ tang đón các đoàn tới viếng.
Tại lễ viếng, các cán bộ, nhân viên đại sứ quán, các cơ quan bên cạnh đại sứ quán.
Nhiều doanh nghiệp Việt Nam đang đầu tư kinh doanh tại Campuchia.
Đại diện đoàn lưu học sinh Việt Nam tại Campuchia và đông đảo bà con Việt kiều đã kính cẩn mặc niệm.
Thắp nén nhang tiễn biệt nguyên Thủ tướng Phan Văn Khải.
Cũng trong ngày 20 tháng 3, đoàn đại biểu Ban chấp hành Trung ương Đảng Nhân dân Campuchia CPP.
Các đoàn đại diện Bộ Ngoại giao, Nội vụ, Lao động và Đào tạo nghề Campuchia.
Và đại diện nhiều đại sứ quán các nước tại thủ đô Phnom Penh đã tới Đại sứ quán Việt Nam.
Tại Campuchia viếng và ghi sổ tang, gửi lời chia buồn sâu sắc nhất tới Đảng, Chính phủ.
Nhân dân Việt Nam và thành viên gia đình nguyên Thủ tướng Phan Văn Khải.
Đại sứ quán Việt Nam tại Campuchia sẽ mở cửa đón các đoàn tới viếng và ghi sổ tang.
Tưởng nhớ nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Thủ tướng Phan Văn Khải tới 5 giờ chiều ngày 21 tháng 3.
Cũng trong ngày 20 tháng 3, Đại sứ quán Việt Nam tại Vương quốc Anh đã tổ chức lễ viếng và mở sổ tang.
Đồng chí Phan Văn Khải. Trong không khí trang nghiêm xúc động, đoàn cán bộ và nhân viên đại sứ quán.
Các cơ quan đại diện Việt Nam tại Anh do Đại sứ Trần Ngọc An dẫn đầu đã dành một phút mặc niệm.
Ghi sổ tang tưởng nhớ đồng chí Phan Văn Khải. Tại lễ viếng, Đại sứ Trần Ngọc An đã nhắc lại.
Những công lao to lớn cho sự nghiệp phát triển, đổi mới đất nước của nguyên Thủ tướng Phan Văn Khải.
Một tấm gương sáng chói về đức bình dị, khiêm nhường và đầy tâm huyết cho chúng ta noi theo.
Nhiều tổ chức của cộng đồng người Việt như Hội Người Việt ở Anh.
Hội sinh viên Việt Nam tại Anh cũng đã đến viếng tưởng nhớ đồng chí Phan Văn Khải.